Bên cạnh những chương trình giải trí mang lại giá trị tích cực cho cộng đồng, sóng truyền hình cũng xuất hiện không ít game show khiến khán giả phải giật mình vì phản cảm, không phù hợp với phong tục tập quán và văn hóa của người Việt.
Thế nhưng để thu hút sự chú ý của khán giả mà nhiều chương trình không ngại đưa hình ảnh, ngôn từ phản cảm lên sóng. Điều này cho thấy cần có sự quản lý kiểm duyệt gắt gao hơn đối với những chương trình giải trí trên truyền hình.
Ăn mặc hở hang, diễn những cảnh phản cảm, đó là những hình ảnh thời gian qua đã xuất hiện khá nhiều trong các game show của Việt Nam.
Điều này khiến dư luận không khỏi bức xúc và phần nào cho thấy sự xuống cấp về mặt văn hóa cũng như sự khó khăn, loay hoay của nhà sản xuất trong việc tìm một hướng đi cho đứa con tinh thần của mình. Những cái tiết mục kiểu đấy thì.
Người Việt Nam người ta cho rằng cần phải dừng ở đấy. Chính vì vậy mà cái này cần phải đặt ra vấn đề là đài truyền hình cần phải quản lý cực kỳ tốt chuyện này và cần phải có cái ngưỡng về thẩm mỹ và ngưỡng về giáo dục và ngưỡng về cả giờ nữa. Với những hình ảnh không phù hợp văn hóa Việt như vậy, khiến nhiều người không khỏi thắc mắc về việc chức năng giáo dục của truyền hình ở đâu khi những hình ảnh phản cảm đang ngập tràn các kênh phát sóng.
Và cũng cho thấy sự buông lỏng quản lý của các cơ quan chủ quản để dẫn tới việc bùng nổ các chương trình game show không.
Có giá trị nhân văn và tính giáo dục. Ở đây thực chất là vấn đề quản lý, và tờ báo Hình này cần một cách tổ chức và quản lý của những tổng biên tập mà phải nhạy cảm và phải luôn luôn đối chiếu với những cái nguyên tắc thẩm mỹ mà đã hình thành cả một truyền thống của một dân tộc.
Đang phát triển, phát triển kiểu gì cũng không được đánh mất những nguyên tắc ấy, vì nó là những căn cơ văn hóa. Trên tất cả những chương trình rất Tây đi vào trong các chương trình phát ở trên đài truyền hình Việt Nam thì phải làm một công việc là Việt hóa.
Việt Nam đang hội nhập nên vì ảnh hưởng của văn hóa phương Tây là điều tất yếu, nhưng tất cả phải diễn ra phù hợp với thuần phong mỹ tục của người Việt, không nên vì lợi nhuận mà tự đào thải những giá trị văn hóa của chính mình.